Khi theo quy hoạch phát triển điện lưới quốc gia năm 2011 2020, có xét đến năm hai nghìn.
Quy hoạch điện 7, dự báo tốc độ tăng trưởng sản lượng điện vẫn ở mức trên 10% một năm.
Gần gấp đôi so với tốc độ tăng trưởng GDP của cả nước.
Bởi vậy, để bảo đảm nguồn điện, buộc phải phát triển nhiệt điện than.
Nhưng sẽ gây nguy cơ ô nhiễm môi trường rất cao nếu không quản lý chặt chẽ và đi kèm với những giải pháp khả thi.
Bộ Công Thương thì đang chỉ đạo rất quyết liệt trong cái việc phát triển.
Các nguồn điện để đảm bảo nhu cầu điện phục vụ cho phát triển kinh tế.
Ngoài các việc chính sách về phát triển năng lượng tái tạo.
Thì cái việc phát triển các nhà máy nhiệt điện than từ nay đến năm 2030 là những vấn đề rất vô cùng quan trọng.
Trước hết tức là nhà máy nhiệt điện than thì đốt than và khối lượng than đốt là rất lớn.
Trung bình mỗi một nhà máy mà 1.200 MW ấy, mà dùng than Việt Nam ấy thì cũng thải ra vào quãng độ 1,2 triệu đến 1,5 triệu tấn tro.
Thì đây là một khối lượng tro cực lớn.
Và nếu không có biện pháp xử lý thì nó sẽ gây ra ô nhiễm hết sức lớn cho cả một cái khu vực rộng lớn xung quanh.
Công trình nhà máy nhiệt điện Mông Dương 1 là công trình nhiệt điện sử dụng công nghệ lò hơi tầng sôi tuần hoàn.
Có công suất 1.080 MW, gồm hai tổ máy, mỗi tổ máy có công suất 540 MW.
Sản lượng điện hàng năm 6,5 tỷ kwh.
Trạm biến áp 500 kV Quảng Ninh.
Đây là một trong những công trình điện cấp bách nằm trong quy hoạch phát triển điện lực quốc gia.
Giai đoạn 2011-2020 có xét đến hai nghìn hai mươi.
Với nhà máy nhiệt điện than thì cái hệ thống thiết bị của nó rất là nhiều, có thể đến vài nghìn thiết bị.
Chính vì thế mà trong quá trình vận hành, các vị trí trực là phải thường xuyên theo dõi.
Để cắt tất cả các thông số để đưa ra những cái đánh giá và cũng như khi thấy bất thường thì.
Sẽ có những cái biện pháp xử lý hiệu quả nhất. Bên cạnh những đóng góp cho phát triển kinh tế.
Quá trình vận hành nhà máy nhiệt điện than cũng tác động nhất định tới môi trường sinh thái.
Chính vì vậy, khi phát triển nhiệt điện than, các chủ đầu tư luôn phải quan tâm và thực hiện nghiêm.
Các giải pháp bảo vệ môi trường, khắc phục tối đa các khí thải độc hại như NO, SO.
Và lắp đặt lọc bụi tĩnh điện để tạp chất không đào thải ra môi trường, xây dựng các cảng cấp than.
Băng chuyển than phải hợp lý để tránh rơi vãi than, xử lý các chất thải cho xỉ.
Các lò hơi của công ty nhiệt điện Mông Dương là sử dụng công nghệ tầng sôi tuần hoàn. Các cái công.
Nghệ tầng sôi tuần hoàn này là cái việc đốt than theo công nghệ tiên tiến nhất trên thế giới hiện nay.
Khi các cái lò hơi của nhà máy nhiệt điện Mông Dương sẽ đốt được các cái loại than cám rất xấu.
Mà thải loại ở trong các cái ngành than. Hơn nữa thì cái lò hơi CFB này đốt ở nhiệt độ thấp.
Khoảng 850 độ đến 900 độ C, cho nên không sinh ra các cái hàm lượng NOx. Do vậy.
Là lò hơi CFB không cần các bộ khử NOx. Trong dự án phát triển nhiệt điện than.
Có ba vấn đề chính về môi trường là khí thải, bụi, chất thải rắn và nước làm mát.
Với nhiệt độ trong buồng lò đốt thấp hơn so với công nghệ lò than phun truyền thống.
Nên ngăn cản được quá trình tạo xỉ và liên kết tro, hạn chế được lượng tro xỉ tạo ra sau quá trình đốt than.
Tuy nhiên, trung bình mỗi năm, công ty nhiệt điện Mông Dương 1 vẫn tạo ra khoảng 1 triệu tấn tro xỉ.
Toàn bộ lượng tro xỉ sau quá trình đốt được di chuyển qua hệ thống trạm bơm và đường ống thải xỉ.
Đến điểm tập kết tại bãi thải xỉ số 1, cách xa nhà máy cũng như khu dân cư. Đồng thời quy trình xử.
Lý cũng như tận dụng cho xỉ để tái sử dụng của các đơn vị đối tác với công ty đều được thực hiện tại đây.
Hệ thống xử lý nước thải với công suất 165 m ba một giờ cũng đã được đầu tư. Nước thải trước.
Khi ra môi trường đều được xử lý đáp ứng quy chuẩn. Cùng đó, hệ thống quan trắc khí thải tự động được.
Lắp đặt đầy đủ, công tác quan trắc định kỳ được tiến hành thường xuyên, tần suất và vị trí theo đúng.
Phê duyệt. Các thông số đều đáp ứng quy chuẩn Việt Nam 22 2009 của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Tro xỉ của nhà máy chúng tôi thì xỉ đấy.
Được thu gom lại ở silo xỉ đấy. Tro bay thì cũng được thu gom ở silo tro bay. Sau khi được thu gom.
Lại thì chúng tôi có một hệ thống nước thủy lực hòa trộn theo cái tỷ lệ là 20 tro xỉ và 80% là nước.
Chúng tôi đưa về một cái hố thu và tại cái hố thu này thì được lắp 3 cái bơm cấp 1 và 3 bơm cấp 2 hút toàn bộ.
Lượng tro xỉ lên trên đập chứa, trên hồ chứa.
Năm 2017 thì đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2017 thì chúng tôi cũng đã xuất bán được 132.800 tấn.
Thời gian qua, Bộ Công Thương đã chủ động chỉ đạo các tập đoàn, tổng công ty rà soát toàn bộ công tác.
Bảo vệ môi trường tại các doanh nghiệp, trong đó có cả nhà máy nhiệt điện than, yêu cầu phải tuân.
Thủ đầy đủ cam kết về quan trắc và giám sát môi trường đã được phê duyệt trong đánh giá tác động môi trường.
Đặc biệt kể từ cuối năm 2016, thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và Tập đoàn Điện lực Việt Nam. Một số nhà máy nhiệt điện đã thành lập phòng quan hệ cộng đồng, thực hiện đón người dân.
Đến tham quan, kiểm tra và giám sát công tác vận hành, đặc biệt là công tác môi trường, giúp cho người dân yên tâm hơn.
Theo đó, phòng quan hệ cộng đồng đã giới thiệu sơ lược về quy trình vận hành nhà máy, bãi xỉ, công tác vận hành hệ thống.
Tiếp nhận than, công tác kiểm soát và xử lý tro bay, khói thải, nước thải.
Hoạt động xử lý tại bãi xỉ thải của nhà máy. Đồng thời giải đáp các thắc mắc, các câu hỏi.
Từ đó giúp người dân hiểu rõ hơn quy trình vận hành, công tác quản lý của một nhà máy điện có công suất lớn.
Với các thiết bị công nghệ hiện đại và đặc biệt là đạt tiêu chuẩn an toàn về môi trường.
Qua tham quan thì chúng tôi thấy rằng là cũng hiểu được phần nào các cái công đoạn và những cái quy trình hoạt động của nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2.
Đặc biệt là những cái quy trình xử lý vấn đề ô nhiễm môi trường.
Điều đó cũng giúp cho chúng tôi là yên tâm phần nào về cái vấn đề môi trường, là một cái vấn đề mà dư luận của địa phương đang rất là quan tâm trong thời gian vừa qua.
Theo báo cáo của Bộ Công Thương, hiện nay tiềm năng về năng lượng sơ cấp trong nước cho sản xuất điện được đánh giá.
Về cơ bản, thủy điện vừa và lớn đã khai thác hết.
Tổng công suất đưa vào cân đối khoảng 20 MW, điện sản xuất trên 70 tỷ kWh.
Từ sau năm 2020 sẽ tiếp tục phát triển và khai thác các dự án thủy điện nhỏ ít tác động tới môi trường.
Theo quy hoạch ngành than, tổng nguồn than trong nước cho điện có thể đưa vào cân đối trong dài hạn khoảng 45 đến 50 triệu tấn.
Đủ cấp cho khoảng 15 MW với sản lượng điện trên dưới 88.
Để có thể bảo đảm về yếu tố môi trường, đặc biệt trong hoạt động của các nhà máy nhiệt điện.
Tổng cục Năng lượng, Bộ Công Thương sẽ nghiên cứu đề xuất ứng dụng các công nghệ nhiệt điện than tiên tiến.
Giảm thiểu tối đa các phát thải có hại.
Trong thời gian tới, đối với các nhà máy nhiệt điện than sẽ được phát triển Việt Nam.
Chúng tôi đã xem xét những công nghệ tiên tiến nhất là công nghệ trên siêu tới hạn.
Công nghệ này thì cũng đã được các nước như là Nhật Bản và Hàn Quốc đã xây dựng.
Đảm bảo môi trường đối với việc triển khai các nhà máy điện nhiệt điện than trong thời gian tới cũng phải được đặt lên hàng đầu.
Chúng ta đã có những kinh nghiệm đau xót khi mà việc triển khai một số các dự án nhà máy điện nhiệt điện than trong thời gian vừa qua.
Gây ảnh hưởng đến môi trường, tạo bức xúc trong nhân dân cũng như ảnh hưởng đến phát triển kinh tế xã hội.
Trong thời gian tới đây, chắc chắn chúng ta sẽ quan tâm hơn, quan tâm thỏa đáng đến bài toán này.
Kinh nghiệm thế giới cũng cho thấy rằng nếu chúng ta quan tâm đúng mức.
Đến công nghệ và chúng ta có cái chiến lược ngay từ đầu khi xây dựng dự án.
Thì việc đảm bảo môi trường về cơ bản là đáp ứng được, thỏa mãn được cái việc thích ứng với biến đổi khí hậu.
Cũng như là đảm bảo môi trường trong phát triển kinh tế xã hội và đời sống nhân dân trong thời gian tới.
Theo thống kê tại Việt Nam, nguồn năng lượng được sản xuất từ nhiệt điện than tăng trưởng cao nhất trong nhóm các loại nguồn truyền thống.
Và khoảng 21,6% một năm.
Và trong quy hoạch tới đây, nhiệt điện than vẫn là phương hướng phát triển chủ đạo.
Tuy nhiên hiện nay, bất lợi của nhiệt điện than là phát thải khí gây ô nhiễm nhà kính.
Dự kiến mỗi năm phát thải từ các nhà máy này là rất lớn.
Chính vì vậy, việc tìm kiếm công nghệ và các giải pháp môi trường để giải quyết vấn đề phát thải.
Như cho xỉ của các nhà máy này là vấn đề quan trọng.